Kon Tum đang bước vào thời điểm nắng nóng với nền nhiệt độ cao xuất hiện và kéo dài.
Đây cũng là lúc nguy cơ cháy nổ xảy ra rất cao.
Trước tình hình đó, công tác phòng cháy chữa cháy ở tỉnh Con Tum được chú trọng và tăng cường.
Trong đó tập trung kiện toàn, nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy cấp cơ sở.
Đây là buổi diễn tập phòng cháy chữa cháy tại xí nghiệp may Con Tum thuộc Tổng công ty Cổ phần May Nhà Bè.
Mỗi ngày đơn vị luôn có hơn 600 công nhân làm việc.
Đối với đơn vị, đơn vị luôn luôn xem trọng cái việc tuyên truyền.
Ngoài trang bị các công cụ, dụng cụ, những cái tham dự các cái buổi huấn luyện của chuyên nghiệp.
Thì cái sự tuyên truyền của cán bộ quản lý nó rất quan trọng và tuyên truyền mọi lúc mọi nơi.
Tất cả mọi lúc mọi nơi, có nghĩa là chứ không phải chỉ có theo đợt hay theo chu kỳ.
Mà luôn luôn lúc nào mình cũng ý thức đó.
Bởi vì mình sản xuất dây chuyền, mình sản xuất dây chuyền nó thường xuyên và liên tục.
Xảy ra. Nếu như nó có một cái sự cố nhỏ, nó ảnh hưởng cả một tập thể.
Các đơn vị kinh doanh xăng dầu, khí đốt, ga cũng đang tập trung kiện toàn công tác phòng cháy chữa cháy ở cơ sở.
Đối với chúng tôi thì hiện giờ có hơn 30 cái đơn vị cơ sở kinh doanh xăng dầu trên toàn tỉnh. Thì.
Đối với mỗi đơn vị cơ sở thì chúng tôi đều thực hiện cái đảm bảo công tác an toàn phòng cháy cháy.
Về trang bị phương tiện, thiết bị đầy đủ, đảm bảo.
Có cái thiết bị ở tại cơ sở để xử lý cái tình huống cháy tại cơ sở.
Ngoài ra thì tất cả các đơn vị cơ sở chúng tôi đều thành lập cái đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ tỉnh Con Tum cho thấy.
Trong 3 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn xảy ra 5 vụ cháy, thiệt hại khoảng 568 triệu đồng.
Chúng tôi tăng cường công tác huấn luyện cho lực lượng phòng cháy cháy cơ sở này.
Rồi là hướng dẫn cho họ cách kiểm tra.
Rồi giám sát, rồi hướng dẫn cách tuyên truyền tại cơ sở để làm sao mà nâng cao được cái trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở này.
Lực lượng nòng cốt là đội phòng cháy cháy cơ sở.
Làm sao cho đảm bảo được công tác phòng cháy cháy càng ngày càng hiệu quả hơn.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Con Tum đã tiến hành kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ 123 cơ sở.
Qua đó phát hiện nhiều thiếu sót, vấn đề còn tồn tại, đã kiến nghị hướng dẫn các cơ sở thực hiện khắc phục.